Vào tối ngày 21 tháng 12, chương trình nghệ thuật kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 73 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 53 năm ngày thành lập.
Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam với chủ đề Sáng mãi truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Đã diễn ra tại Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh với sự hưởng ứng của đông đảo cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Các tầng lớp nhân dân thành phố.
Chương trình đã khái quát hành trình 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Với bao gian khó hy sinh, bao chiến công hiển hách qua nghệ thuật sân khấu hóa.
Và các giai điệu hào hùng đi cùng lịch sử các cuộc đấu tranh.
Chương đầu tiên, Vì Tổ quốc chúng tôi lên đường.
Chương 2 mang tên Miền Nam Thành đồng Tổ quốc là khúc ca hùng tráng về một miền Nam đi trước về sau.
Dù bao gian khổ, bao hy sinh mất mát, cũng không gì có thể chia cắt được những con người trên Tổ quốc Việt Nam.
Nối tiếp truyền thống hào hùng đó, chương 3 với tiêu đề.
Quân đội ta trung với đảng, hiếu với dân và các ca khúc Chúng tôi lên đường, Nhớ đêm Trường Sa.
Chúng tôi là người lính Bác Hồ, Tổ quốc trong tim, bài ca người chiến sĩ tp Hcm, v v.
Đã khẳng định nền tảng xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam thời đại mới.
Tiếp tục lập những chiến công mới, thể hiện vai trò trên mọi lĩnh vực.
Giữ vững quốc phòng, an ninh, lao động sản xuất, xây dựng kinh tế, hội nhập quốc tế.